Từ bao đời nay, người dân ở Cồn Hô chủ yếu sống bằng nghề trồng cây ăn trái, chăn nuôi nhỏ lẻ hay đánh bắt cá trên sông.
Tận dụng những tài nguyên sẵn có trên mảnh đất Cù Lao bốn bề xanh mát, ngành du lịch tỉnh Trà Vinh đã phát triển nơi đây trở thành điểm đến xanh trong hành trình chinh phục từ sông ra biển.
Theo Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế và Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, điểm du lịch tự thân dựa vào cộng đồng Cồn Hô được xây dựng theo quy luật thuận thiên, mỗi nhà một sản phẩm đặc trưng độc đáo riêng. Người dân làm du lịch sống hòa với môi trường tự nhiên, làm nghề truyền thống dựa trên cơ sở các giá trị văn hóa của cộng đồng.

Những cái sản phẩm nguyên liệu thì tự có của mình trồng ở ngoài vườn đó con, mình đem vô mình chế biến rồi mình đãi cho du khách.
Thì đó là một cái tấm lòng, một cái sự nhiệt tình để bà con mình tận dụng hết những cái gì mà mình đã có đó để phục vụ cho du khách.
Tôi thấy mảnh đất này, con người này nó giữ lại cái vẻ nguyên sơ của tự nhiên cũng như là cái chân chất của tình cảm con người.
Và cái vẻ nguyên sơ đó là cái mà chúng ta đã, rất nhiều người trong chúng ta và có đôi khi chúng ta đánh mất trong cái cuộc sống nó quá nhộn nhịp, quá căng thẳng, quá nhanh của cái thời công nghiệp và hậu công nghiệp này.
Do đó, đâu đó trong mỗi con người vẫn muốn tìm lại cái nét nguyên sơ đó, chính là cái nét bình lặng trong cuộc sống.
Và cái sự chân chất đó nó mới đưa lại cho con người hạnh phúc.
Vì thế lúc mà tôi nhìn những người dân ở đây và tôi nhìn những người dân ở nơi khác hôm nay có đến đây thì tôi nhìn thấy một chữ thôi, đấy là chữ hạnh phúc.
Theo các chuyên gia nghiên cứu phát triển du lịch, tuy là điểm du lịch mới nhưng ngành du lịch tỉnh Trà Vinh kỳ vọng Cồn Hô sẽ giúp cho du khách có nhiều trải nghiệm độc đáo.
Vì ở đây có quá nhiều thứ để chúng ta tìm tòi, khám phá và để rồi hoài.
Hoàng hôn trên dòng Cổ Chiên đang dần tắt là lúc những ánh đèn dầu cũng đang le lói trong từng ngôi nhà nhỏ.
Tiếng cười nói rộn rã của những du khách gần xa, sự đầm ấm giản dị trong bữa cơm quê.
Làm cho những ai đặt chân đến Cồn Hô hôm nay.
Sẽ không thể nào quên.
Cá nhân tôi khi đến với Cồn Hô thì tôi cảm nhận cái không gian ở đây.
Được cái thứ nhất là không gian xanh, thứ hai là cái không gian ở đây là cái không gian chân tình.
Thì nó tạo cho tôi một cái cảm giác rất là ấn tượng, giống như là có cái câu thơ hay nói là đến đây.
Thì hãy ở lại đây, bao giờ bén rễ sanh cây thì mới về.
Riêng cá nhân tôi thì tôi dành một cái tình cảm đặc biệt cho địa bàn Cồn Hô nói riêng và nhân dân Trà Vinh nói chung.
Vì ở đây người ta đón khách bằng cả cái tấm chân tình và cái tấm lòng của mình.
Bà con ở đây, cái giá trị mà cao quý nhất mà người khách khi đến Cồn Hô này đó là cái nét mộc mạc.
Cái tính hiếu khách đặc trưng của người dân xứ Cồn này.
Nó thể hiện qua những câu chuyện, qua những cái thứ mà bản thân họ đang canh tác.
Và họ chia sẻ những câu chuyện qua từng cái món ăn, từ những cái trái cây trong vườn.
Họ trồng, họ chăm chút một cách an toàn và họ đón khách như những người thân của mình.
Và chính điều đó cũng là khi người khách đến đây thì họ cảm nhận là họ giống như về nhà.
Đi đâu đó về Cồn Hô là lại cảm giác như được về nhà.
Đó là những giá trị.
Chân quý mà đối với một khách du lịch nào cũng đang cần có ở một cái điểm du lịch.
đặc biệt là mang tính sinh thái và bền vững như ở cồn hô
Tinh thần.
Tự thân vận động, tận dụng tài nguyên tại chỗ để xây dựng sinh kế mới.
Đồng thời gìn giữ và bảo tồn nét đẹp văn hóa Nam Bộ của bà con nơi đây.
Đã góp phần tạo nên dấu ấn mới của Cồn Hô hôm nay.